Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, đến hết tháng 2 năm 2020, Việt Nam đã nhập khẩu gần 66.000 tấn thịt các loại để phục vụ nhu cầu tiêu dùng trong nước, phần lớn là thịt gia cầm và thịt lợn, thịt trâu bò.
Trong khi lượng nhập khẩu thịt gia cầm giảm thì nhập khẩu thịt lợn lại tăng mạnh với trên 13.800 tấn, tăng 150% so với cùng kỳ năm ngoái, chủ yếu từ Canada, Đức, Brazil, Ba Lan và Mỹ.
Ngoài ra 2 tháng đầu năm, lượng nhập khẩu thịt trâu bò cũng tăng, trong đó gần 12.500 tấn thịt bò từ Mỹ, Úc, Canada và gần 13.000 tấn thịt trâu từ Ấn Độ.